Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành thông tư số 08 sửa đổi, bổ sung một số điều của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó đáng chú ý là thí sinh bị đình chỉ thi sẽ bị hủy kết quả toàn bộ các bài thi trong kỳ thi năm đó.
Cụ thể, thí sinh sẽ bị đình chỉ thi nếu vi phạm một trong năm lỗi như sau.
Đã bị cảnh cáo một lần nhưng trong giờ thi vẫn tiếp tục vi phạm quy chế thi ở mức khiển trách hoặc cảnh cáo.
Mang vật dụng trái phép vào phòng thi, đưa đề thi ra ngoài phòng thi hoặc nhận bài giải từ ngoài vào phòng thi.
Viết vẽ vào tờ giấy làm bài thi của mình những nội dung không liên quan đến bài thi.
Có hành động gây gổ đe dọa cán bộ có trách nhiệm trong kỳ thi hay đe dọa thí sinh khác.
Thí sinh bị đình chỉ thi phải nộp bài thi, đề thi, giấy nháp cho cán bộ coi thi và ra khỏi phòng thi ngay sau khi có quyết định.